Liên quan đến tình hình xung đột tại Ukraine, quân đội Nga đã kêu gọi các tay súng dân tộc chủ nghĩa Ukraine hạ vũ khí và rời khỏi Mariupol trong bối cảnh thành phố này của Ukraine đang bị bao vây.
Người đứng đầu Trung tâm Quản lý Quốc phòng Nga tuyên bố, quân đội Nga đảm bảo một lối thoát an toàn cho tất cả những tay súng theo đường lối dân tộc chủ nghĩa Ukraine, hạ vũ khí để rút khỏi Mariupol tới những khu vực hiện do chính quyền Kiev kiểm soát.
Theo quan chức này, chỉ huy các lực lượng của hai nước Cộng hòa tự xưng là Donetsk và Lugansk sẵn sàng cho kịch bản này và họ sẽ đảm bảo cho những tay súng hạ vũ khí rời đi an toàn.
Trong một diễn biến liên quan, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 20 tháng 3 đã ký dự luật gia hạn thiết quân luật ở Ukraine trong 30 ngày, bắt đầu từ 5 giờ 30 ngày 26 tháng 3.
Trước đó, ngày 14 tháng 3, ông Zelensky đã đệ trình lên Quốc hội dự luật cho phép kéo dài lệnh thiết quân luật thêm 30 ngày.
Nhà lãnh đạo Ukraine.
Ban bố lệnh thiết quân luật trên toàn quốc lần đầu tiên từ ngày 24 tháng 2, sau khi Nga thông báo triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Donbass, miền đông quốc gia Đông Âu.